Vào ngày 11 tháng 3, Công an xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức họp dân để kiểm điểm và tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Trịnh Hoàng Đông sinh năm 1980.
Trú tại huyện Long Hồ về hành vi lăng mạ xúc phạm lực lượng công an.
Vào ngày 15 tháng 2, công an xã Tân Hạnh tiếp nhận thông tin và đến giải quyết mâu thuẫn giữa hai hộ dân tại xã Tân Hạnh.
Khi lực lượng công an đang xử lý vụ việc thì Đông đến dùng lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi được mời về trụ sở công an xã làm việc, Đông tiếp tục dùng lời lẽ lăng mạ đòi giết lực lượng công an xã Tân Hạnh.
Tại buổi kiểm điểm, Đông đã thừa nhận hành vi của mình là sai trái, bản thân thấy hối hận và hứa sẽ khắc phục sửa đổi.
Công an xã Tân Hạnh đề xuất ubnd xã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính Đông với số tiền là 5 triệu đồng.